Ngày 12 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam đã tổ chức buổi tiếp nhận ủng hộ.
Từ các công ty doanh nghiệp hỗ trợ tỉnh Quảng Nam với số tiền 2,2 tỷ đồng để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận ủng hộ từ công ty cổ phần du lịch Thiên Minh 1 tỷ đồng.
Suất ăn cho cán bộ y tế đang tham gia phòng chống dịch trị giá 300 triệu đồng.
Và 2 bộ đồ bảo hộ phòng chống dịch giá trị 300 triệu đồng.
Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Xuân Phú Hải 200 triệu đồng.
Tổng công ty Viễn thông Mobifone 300 triệu đồng và công ty Điện lực Quảng Nam với số tiền 100 triệu đồng.
Với số tiền vật tư y tế ủng hộ này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam sẽ chuyển đến các đơn vị nơi tuyến đầu.
Các bệnh viện, khu cách ly và khu vực phong tỏa, góp phần đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.